Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Công ty Cổ phần Đầu tư Trung Hậu Tổng 68, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang và các đơn vị liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang lợi dụng chức vụ quyền hạn, can thiệp chỉ đạo giúp công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu Tổng 68 được cấp phép thăm dò khai thác, điều chỉnh trữ lượng công suất và khai thác trái quy định của pháp luật tại mỏ cát xã Mỹ Hiệp và Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn, gây thiệt hại tài sản nhà nước, đã phạm vào tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Ngày 23 tháng 12,
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Nguyễn Thanh Bình về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, rà soát, kê biên, phong tỏa tài sản của các đối tượng để đảm bảo triệt để thu hồi cho nhà nước.
Tiếp tục diễn biến phiên xét xử phúc thẩm vụ án chuyến bay giải cứu.
Sáng nay, phiên tòa kết thúc phần xét hỏi sau khi làm rõ một số tài liệu hồ sơ được gia đình và luật sư của các bị cáo nộp bổ sung, hội đồng xét xử chuyển sang phần tranh tụng.
Liên quan đến đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan, Viện Kiểm sát cho biết căn cứ vào hành vi tính chất phạm tội, các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ của bị cáo, tòa án cấp sơ thẩm đã tuyên mức án tù chung thân.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử chấp nhận đơn kháng cáo, giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan xuống mức 20 năm tù giam.
Tại phiên tòa phúc thẩm, bị cáo Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế, trình bày thêm một số tình tiết mới như đã khắc phục hết hậu quả vụ án, bố mẹ là thương binh già yếu, bị cáo tham gia nhiều hoạt động thiện nguyện.
Tuy nhiên, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng bị cáo Phạm Trung Kiên có hành vi mặc cả, gây khó khăn cho doanh nghiệp, đã nhận số tiền lớn, phạm tội nhiều lần.
Bản án sơ thẩm đã xét hết các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ cho bị cáo, thể hiện rõ nét sự khoan hồng, do vậy không có căn cứ chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ mức án cho bị cáo.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Nam vừa khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với Phạm Đình Huân, trú tại huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội về tội giết người.
Tối ngày 15 tháng 12 tại tuyến đường Dương Văn Nội, khu đô thị Đồng Văn, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam, Huân không chấp hành hiệu lệnh của đội cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Duy Tiên dừng xe ô tô để kiểm tra mà đã tăng tốc lái xe đâm thẳng vào hai đồng chí cảnh sát giao thông rồi bỏ chạy.
Căn cứ tài liệu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với Huân về hành vi giết người.
Viên ma túy tổng hợp là vật chứng vừa được Công an huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên phối hợp với đồn biên phòng Si Pha Phìn, Bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên thu giữ khi bắt quả tang đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 8 rưỡi tối ngày 24 tháng 12, tại khu vực xã Phìn Hồ, huyện Nậm Pồ.
Lực lượng phối hợp bắt giữ đối tượng Lý A Phừ, thu giữ hai bánh hình vuông màu vàng, bên trong có các gói màu xanh chứa 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Số ma túy này đối tượng mua từ Lào về Việt Nam tiêu thụ, khi đến địa phận trên thì bị các lực lượng chức năng bắt giữ.
Đưa ra các thông tin gian dối về việc có khả năng làm được các hồ sơ đất, sau đó lừa đảo chiếm đoạt của các bị hại hơn 800 triệu đồng.
Huỳnh Đức Trí vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Nam khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mặc dù không công tác trong các cơ quan đơn vị hay làm các công việc liên quan đến việc cấp mới giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và không nắm rõ các quy định của pháp luật về đất đai hiện hành, nhưng Trí vẫn đưa ra các thông tin gian dối.
Về việc có khả năng làm được các hồ sơ đất, biến động đất, cấp mới giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cho đất khai hoang, chuyển đổi mục đích sử dụng lên đất ở cho người dân có nhu cầu để nhận tiền sử dụng vào mục đích cá nhân.
Từ năm 2020 đến năm 2022, Trí đã lừa đảo của các bị hại số tiền hơn 800 triệu đồng.
Tiếp theo là thông tin liên quan đến vụ án tàng trữ mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh An Giang đã khởi tố bị can đối với Nguyễn Thành Nam.
Theo kết quả điều tra, ngày 30 tháng 3, thông qua mạng xã hội Facebook, Nguyễn Tấn Võ đặt mua một khẩu súng cùng 6 viên đạn.
Sau khi nhận được súng, Võ đem bắn thử hết 6 viên đạn rồi đem về phòng ngủ cất giấu.
Tối cùng ngày, Võ đem súng ra kiểm tra thì phát hiện súng không hoạt động nên đưa súng cho Nam để sửa chữa.
Do Nam không sửa chữa được nên đem về nhà cất giấu, đến ngày 3 tháng 6 thì trả lại.
Sau khi vụ việc được phát hiện, ngày 16 tháng 10, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố vụ án tàng trữ mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Do Võ chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự nên cho gia đình bảo lãnh để tiếp tục điều tra.
Còn Nam bị bắt trong một vụ án giết người gây dối trật tự công cộng.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây tình trạng thanh thiếu niên sử dụng xe máy độ chế lạng lách đánh võng.
Nẹp bô, rú ga lưu thông trên đường với tốc độ cao khiến cho người dân vô cùng lo lắng và bức xúc.
Công an thành phố Đà Nẵng đã đồng loạt kiểm tra, phát hiện và tịch thu tất cả những phụ tùng máy móc không có nguồn gốc xuất xứ.
Tiếp tay độ chế cho những phương tiện.
Vi phạm pháp luật. Bước đầu, công tác này đã nhận được sự đồng tình cao của nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Nằm sâu trong khu dân cư, đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê, Đà Nẵng bất ngờ kiểm tra một cơ sở chuyên sửa chữa, lắp ráp phụ tùng xe máy.
Phát hiện hơn 300 sản phẩm phụ tùng liên quan đến độ chế đèn led xe máy các loại.
Qua làm việc, chủ cơ sở này chỉ suy nghĩ đơn giản là lấy các loại đèn về phục vụ cho sở thích trang trí của khách hàng. Đèn xe đẹp hơn, sáng hơn. Nhưng.
Đi kèm là những mối nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Mấy cái hàng này thường là em nhập ở Sài Gòn về không? Thì
Mấy cái chợ trôi nổi như Nhật Tảo hoặc là chợ Tân Thành.
Mấy cái việc độ chế tân trang lại đèn led của xe thì nó không có đúng quy chuẩn của nhà sản xuất.
Em cũng biết là em sai.
Cách đó không xa, thoạt nhìn thì không thể nhận biết.
Đây là cơ sở sửa chữa xe máy hay là nơi kinh doanh phụ tùng xe khi mà biển hiệu trưng bày chỉ là kinh doanh các thiết bị xây dựng.
Tuy nhiên, một đặc điểm dễ nhận biết khi cơ sở này có số lượng thanh thiếu niên tập trung chờ đợi khá đông.
Qua kiểm tra, công an quận Thanh Khê, Đà Nẵng đã phát hiện hơn 200 sản phẩm phụ tùng liên quan đến độ chế xe máy các loại.
Cũng tương tự như cơ sở trước, số phụ tùng lập biên bản thu giữ đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.

Chủ cơ sở kinh doanh hàng hóa này cam kết là thứ nhất là không kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thứ hai là không phục vụ cho cái số mà thanh thiếu niên hư hoặc là những người khác.
Quốc lộ 1 vào rạng sáng ngày hôm nay, 26 tháng 12. Cụ thể vào lúc 2 giờ 10 phút rạng sáng nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Thuận nhận tin từ Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Trên xe ô tô khách đang lưu thông qua địa bàn Bình Thuận, có một đối tượng đã gây án giết người, cướp tài sản.
Vào khoảng 2 giờ 35 phút cùng ngày, tổ cảnh sát giao thông đã dừng phương tiện trên đường Trường Trinh.
Phường Phú Tải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận để kiểm tra.
Các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Thuận và công an tỉnh Bình Dương đã kịp thời có mặt, lên xe và nhận diện bắt giữ nghi phạm.
Khám xét nóng, lực lượng thu giữ trong người nghi phạm nhiều đồ vật, tang vật quan trọng.
Tại cơ quan công an, đối tượng được xác định là Nguyễn Sĩ Hiếu, sinh năm 1995, trú tại xã Hải An, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Hiếu là đối tượng có liên quan đến vụ giết người cướp tài sản xảy ra vào ngày 23 tháng 12 tại phường Vĩnh Tân, thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Võ Thị Thanh Nga, trú thành phố Rạch Giá về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo kết quả điều tra, từ cuối tháng 4 đến giữa tháng 11 năm 2000.
Hai mươi ba, Nga cho nạn nhân vay tổng cộng là 8 lần với số tiền vay là 470 triệu đồng, lãi suất 0,4% một ngày, tương đương với 146% một năm, gấp 7,3 lần so với lãi suất quy định, thu lợi bất chính số tiền trên 220 triệu đồng.
Trước đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá đã phát hiện Nga có hành vi cho nhiều người vay tiền với lãi suất cao nên tiến hành mời lên cơ quan làm việc.
Nga thừa nhận đã cho ba nạn nhân vay số tiền trên 500 triệu đồng với lãi suất giao động từ.